Không khó hiểu khi phiên chất vấn về vấn đề tài nguyên môi trường chiều nay lại thu hút sự quan tâm của các đại biểu Quốc hội và dư luận đến như vậy.
Khi tình trạng ô nhiễm và khai thác bừa bãi tài nguyên đang gây nhiều bức xúc trong xã hội, gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe cũng như chất lượng sống của người dân.
Hãy cùng nhìn lại bức tranh chung về tình trạng ô nhiễm môi trường hiện nay trong một phóng sự sau đây.
Doanh nghiệp ngang nhiên xả thải, bức tử các dòng sông. Nhiều đơn vị đã bị xử phạt nhiều lần nhưng liên tiếp tái phạm.
Xả thải công nghiệp vẫn luôn là vấn đề nan giải đối với các cơ quan quản lý.
Nhiều vụ xả thải trái pháp luật từng được phát giác trước đây cho thấy lỗ hổng trong công tác giám sát, quản lý ô nhiễm môi trường ở nước ta.
Thì đây tôi thấy hệ thống kiểm soát của mình như thế là khá lỏng lẻo, bộ máy kiểm soát lỏng lẻo.
Trách nhiệm của người kiểm soát không được quy định rõ ràng và gì và công nghệ để mà kiểm soát cũng còn yếu kém.
Hiện cả nước có 283 khu công.
Nghiệp với hơn 550.000 mét khối nước thải một ngày đêm, 615 cụm công nghiệp, trong đó có 95% chưa có hệ thống xử lý nước thải.
Đa số xả thẳng nước thải ra môi trường không qua xử lý.
Cùng với đó, môi trường biển Việt Nam cũng đang ở tình trạng đáng báo động do các nhà máy, xí nghiệp, khu công nghiệp, khu dân cư xả nước thải, chất thải rắn không qua xử lý mà thải thẳng ra các con sông ở vùng đồng bằng ven biển hoặc xả thẳng ra biển.
Khi mà ta sử dụng phân bón thuốc trừ sâu thì cái lượng tồn dư rất lớn.
Tồn dư này sẽ bị nước mưa chảy tràn, rửa trôi ra các sông và sông chảy ra biển.
Và đồng thời nữa là ở các đô thị, các đô thị tập trung, ví dụ đặc biệt là Hà Nội, Hồ Chí Minh chẳng hạn, thì cái lượng nước thải sinh hoạt cực kỳ lớn và cái lượng nước thải sinh hoạt này hầu như chưa được xử lý và đã được thải ra biển.
Vấn đề quan trọng đấy là cái ô nhiễm nguồn nước.
Bởi vì ô nhiễm nguồn nước nó rải đều trong cả nước, nhất là ở đô thị không nói rồi nhưng mà ở nông thôn, nhất là ở khu vực làng nghề hay những khu công nghiệp thải ra và chúng ta.
vấn đề quan trọng là ô nhiễm nguồn nước đã rải đều trong cả nước nhất là ở đô thị không nói rồi nhưng mà ở nông thôn rất là cực
Phát triển kinh tế không đánh đổi môi trường của Việt Nam đang bị thách thức nghiêm trọng.